Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết là vào sáng ngày hôm nay.
Nước ta không ghi nhận thêm ca mắc mới covid mười chín.
Và tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 1.297 ca mắc COVID-19.
Do lây nhiễm trong nước.
Số ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 cho đến nay là 604 ca.
Và cho đến thời điểm này, nước ta còn 152.690 người tiếp xúc gần.
Và nhập cảnh từ vùng dịch đang được cách ly theo dõi sức khỏe.
Trước nguy cơ bùng phát toàn tỉnh Hải Dương.
Các chuyên gia của Bộ Y tế cho biết là từ sáng ngày hôm nay mùng 14 tháng 2.
Thì huyện Chí Linh sẽ thay đổi chiến thuật xét nghiệm.
Tại huyện Cẩm Giàng, nơi tiềm tàng khả năng lây lan dịch sau Tết.
Vào sáng ngày hôm nay cũng sẽ xét nghiệm cho hàng loạt đối tượng.
Để tăng tốc quá trình xét nghiệm, thành phố Chí Linh sẽ xét nghiệm trên diện rộng.
Thay vì xét nghiệm ưu tiên khu vực có nguy cơ.
Như trước đây, tỉnh Hải Dương đã tăng cường 100 sinh viên.
Của trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Cùng với cán bộ y tế của các trạm y tế phường trên địa bàn.
Với khoảng 60 cán bộ để thực hiện xét nghiệm trên diện rộng.
Có 15 đội xét nghiệm, mỗi đội có 5 người.
Đã được các bác sĩ của Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương tiến hành tập huấn.
Như nhập số liệu và lấy mẫu.
Việc xét nghiệm trên diện rộng lần này giúp cho huyện kiểm soát tốt.
Tình hình lây nhiễm ngoài cộng đồng nếu có.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Hải Dương.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng cho công nhân các công ty.
Thuộc các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Cẩm Giang.
Trước mắt từ khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay.
Việc lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng sẽ tập trung.
Vào các doanh nghiệp tổ chức sản xuất sớm sau Tết Nguyên đán.
Do toàn huyện Cẩm Giang đang thực hiện phong tỏa cách ly y tế.
Đặc biệt là để tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Người đi từ Cẩm Giàng, Hải Dương về các địa phương.
Từ ngày 15 tháng 1 phải khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm.
Trong khi đó tại Gia Lai, trước tình hình diễn biến phức tạp.
Của dịch bệnh COVID-19 tại hai huyện là Iapa và thị xã Ayunpa.
Ubnd tỉnh Gia Lai đã có sự điều chỉnh biện pháp giãn cách xã hội.
Đối với hai địa phương này.
Hai địa phương gồm huyện Iapa và thị xã Ayunpa.
Sẽ áp dụng các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ thị số 15 ngày 27 tháng 3 năm 2000.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay cho đến khi có thông báo mới.
Bên cạnh đó, tại các khu dân cư có ca bệnh dương tính với SARS cov hai.
Tỉnh Gia Lai cũng đã phong tỏa đủ 14 ngày.
Tiến hành lấy mẫu hộ gia đình và toàn bộ khu dân cư vào ngày thứ 14.
Kể từ ngày phát hiện ca F0 cuối cùng.
Để xét nghiệm trước khi quyết định dỡ bỏ phong tỏa.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai cũng đã giao cho Ủy ban nhân dân huyện.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Iapa và thị xã Ayunpa.
Căn cứ kết quả xét nghiệm để mở rộng và tình hình thực tế của địa phương.
Nếu có ca dương tính với sars cov hai.
Thì thực hiện phong tỏa cụm khu dân cư nghiêm ngặt.
Báo cáo và đề xuất các phương án trong thời gian tới.
Tiếp tục vận động người dân chấp hành và thực hiện tốt công tác phòng chống dịch thường xuyên.
Người dân trở lại Hà Nội sau Tết Nguyên đán phải khai báo y tế.
Và đây là yêu cầu được Phó Chủ tịch UBND phường, Phó Chủ tịch UBND, trưởng ban.
Phòng chống covid 19 Hà Nội.
Đưa ra trong bối cảnh nguy cơ về dịch COVID-19 tại thủ đô.
Vẫn đang ở mức cao, đặc biệt là sau kỳ nghỉ Tết.
Cụ thể, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Chử Xuân Dũng yêu cầu các quận huyện.
Quản lý tốt vấn đề hộ khẩu, nhân khẩu.
Từng tổ dân phố nắm bắt các thông tin.
Về cư dân yêu cầu khai báo y tế.
Thành phố Hà Nội không gây khó khăn.
Nhưng việc triển khai các hoạt động trên.
Để quản lý tốt lịch trình, sức khỏe của người dân.
Một cách chủ động, đặc biệt là.
Các địa bàn có khu chế xuất, khu công nghiệp.
Sẽ có rất đông công nhân trở lại.
Làm việc sau kỳ nghỉ.
Vì vậy, hơn 10.000 tổ covid cộng đồng.
Cần phát huy vai trò giám sát, vận động.
Khai báo y tế trong thời điểm này.
Các địa bàn có khu chế xuất, khu công nghiệp.
Phải quản lý chặt công nhân từ quê lên.
Trên tinh thần không ngăn sông cấm chợ.
Không gây khó dễ cho người dân.
Ngoài ra, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Giao Sở Giáo dục và Đào tạo.
Chuẩn bị phương án để học sinh đi học trở lại.
Sở Giao thông Vận tải chuẩn bị đảm bảo.
Phòng dịch khi đón người dân trở lại Hà Nội.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày mùng 3 Tết Nguyên đán.
Tân Sửu với diễn biến của dịch bệnh.
Covid 19, các hoạt động vui chơi.
Tập trung đông người trên địa bàn toàn thành phố Đà Nẵng.
Đều đã được hạn chế một cách tối đa.
Và tại các khu vực là nơi.
Có thể thu hút người dân du xuân.
Trong ngày đầu năm mới đã được công an thành phố Đà Nẵng.
Lên kế hoạch triển khai lực lượng.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa giúp cho.
Người dân thực hiện tốt các yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Đã thành thói quen, những đường hoa.
Đôi bờ sông Hàn luôn là địa điểm.
Thu hút đông đảo người dân thành phố đến tham quan.
Và cùng nhau lưu lại những khoảnh khắc.
Đẹp trong ngày đầu năm mới.
Hưởng ứng yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Covid 19, anh Phan Đức Thiện.
Quê quán tỉnh Quảng Bình đã quyết định.
Đón Tết tại thành phố nơi mình làm việc.
Chính các biện pháp phòng dịch được chính quyền.
Thành phố đưa ra đã khiến anh vô cùng an tâm.
Mình thấy công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự ở đây thì rất là.
Đảm bảo về cái tình hình.
Dịch Covid đang diễn biến phức tạp.
Hiện nay thì mình thấy dù.
Có vui chơi nhưng mà.
Người dân thì họ vẫn tuân thủ.
Ý thức là đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Và giữ khoảng cách cho nhau để đảm bảo.
Tình hình dịch Covid-19.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an.
Công an thành phố Đà Nẵng đã duy trì.
Quân số thường trực chiến đấu ở tất cả.
Các phòng, ban, đơn vị và công an.
Các địa phương, nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Được đồng loạt triển khai, các tổ công tác.
Được duy trì thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Cả ngày lẫn đêm ở những khu vực vui chơi.
Tiềm ẩn phức tạp nhằm đảm bảo cho.
Người dân du xuân được an toàn.
Cán bộ chiến sĩ.
Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động đã thường xuyên.
Tuần tra kiểm soát trên các.
Tuyến địa bàn khu vực trọng điểm, có khu vui chơi.
Kịp thời ngăn chặn và xử lý.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó thì lực lượng tuần tra kiểm soát cũng.
Thường xuyên nhắc nhở người dân là.
Đeo khẩu trang.
Và tránh tụ tập đông người.
Năm mới Tân Sửu 2021.
Trong những ước mong riêng.
Của mỗi người dân đều có chung một nguyện ước.
Là dịch bệnh covid mười chín.
Mau chóng được kiểm soát, an ninh trật tự.
Ổn định. Để mong ước này.
Thành hiện thực, đòi hỏi mỗi người dân cần.
Nâng cao ý thức phòng ngừa tội phạm và dịch bệnh.
Chủ động bảo vệ cho bản thân và gia đình.
Chung tay cùng thành phố vững vàng.
Vượt qua đại dịch ngay từ những ngày đầu.
Bản tin tiếp tục.
Với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên tiếp hai vụ đánh bạc dưới hình thức.
Đá gà với quy mô lớn vừa bị lực lượng.
Công an Tiền Giang phối hợp với lực lượng.
Cảnh sát cơ động Bộ Công an triệt phá và thu giữ.
tăng vật hàng trăm triệu đồng.
Tại trường gà ở hộ của ông.
Trần Quang Tùng, xã Thới Sơn.
Thành phố Mỹ Tho, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ.
Sáu đối tượng có liên quan.
bốn trăm hai mươi triệu đồng bốn mươi một xe máy và một số
vật dụng có liên quan, trong đó có.
Rất nhiều điện thoại di động.
Và khi phá tụ điểm này, lực lượng chức năng còn phát hiện.
Các đối tượng tham gia đánh bạc qua mạng.
Đến 15 giờ cùng ngày, lực lượng cảnh sát.
Cơ động tiếp tục phối hợp với công an huyện.
Châu Thành phá tụ điểm đá gà ăn tiền.
Tại xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành.
Tạm giữ 35 đối tượng.
185 triệu đồng, 32 xe máy.
ba mươi một điện thoại di động cùng nhiều tăng vật
Khác có liên quan.
Thực hiện hành vi cướp giật tài sản của.
Người dân, đối tượng Nguyễn Duy Tân.
Sinh năm 2001, trú tại huyện Văn Yên.
Vừa bị công an huyện Văn Yên.
Tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Trước đó vào sáng ngày 4 tháng 2.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tiếp nhận nguồn tin do chị Bùi Thị Hải.
Trình báo về việc đã bị một đối tượng.
Nam giới giật mất túi xách.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, điều tra xác minh.
Ban chuyên án đã triệu tập đối tượng Nguyễn Duy Tân.
Tại cơ quan công an, Tân khai nhận.
Điều khiển xe mô tô đi từ nhà.
Xuống thị trấn Mậu A.
Mục đích để cướp giật tài sản của người đi đường.
Vào khoảng 9 giờ 20 phút.
Khi đến khu vực bãi.
Khi đến khu vực bãi hóa trường ga Mậu A.
Đối tượng phát hiện chị Hải đang điều khiển.
Xe mô tô lưu thông cùng chiều.
Có đeo túi sách bên tay trái.
Đã tăng ga vượt lên giật túi sách.
Cho đến khu vực bến xe Văn Yên.
Đối tượng dừng lại mở túi lấy số tiền 10 triệu đồng.
Sau đó vứt bỏ túi sách và điều khiển xe.
Đến quán chơi game.
Cho đến khoảng 17 giờ cùng ngày đã bị cơ quan công an.
Triệu tập bắt giữ.
Lợi dụng thời gian được gia đình bảo lãnh.
Đối tượng Huỳnh Văn Hòa.
Sinh năm 2004, trú tại huyện Châu Thành.
Tỉnh An Giang đã bỏ trốn.
Khỏi địa phương và bị truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh An Giang bắt giữ đối tượng Hòa.
Khi đối tượng vừa về tới địa phương.
Theo hồ sơ vụ án.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 25 tháng 12.
Hòa cùng bạn đi bộ đến cơ sở.
Sản xuất gạch thuộc thị trấn An Châu.
huyện Châu Thành thì phát hiện chiếc xe mô tô.
Đang dựng phía trước cơ sở.
Chìa khóa xe vẫn còn cắm trong ổ khóa.
Cho nên đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Chiếc xe bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Sau khi trộm được chiếc xe.
Hòa điều khiển xuống thành phố Long Xuyên.
Nhờ bạn đem bán rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cho đến ngày.
Tháng 12, Hòa đã bị lực lượng.
Công an huyện bắt giữ cùng một chiếc xe.
Không biển số trộm được mà có.
Và tại cơ quan công an, ngoài việc.
Thừa nhận vụ trộm xe trên, Hòa còn.
Thừa nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm.
Xe mô tô khác trên địa bàn tỉnh trong thời gian vừa qua.
Trong thời gian được gia đình.
Bảo lãnh, Hòa đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau khi khởi tố vụ án.
Vào ngày 2 tháng 2 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Châu Thành đã ra quyết định truy nã.
Đối với Huỳnh Văn Hòa về tội trộm cắp tài sản.
Sau thời gian lẩn trốn.
Ở nhiều nơi cho đến ngày bốn tháng ba.
Tháng 2, khi Hòa vừa trở về.
Địa phương để đón Tết thì đã bị lực lượng.
Công an huyện Châu Thành bắt giữ.
Thưa quý vị, trong những ngày Tết Nguyên đán.
tân sỉu hai nghìn hai mươi một
Thì cảm nhận chung của mỗi người dân.
Tại nơi địa đầu của Tổ quốc đó là.
Sự bình yên và an toàn đến với mọi gia đình.
Các lực lượng của công an Hà Giang.
Đang quyết liệt thực hiện hiệu quả công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Xã Tân Quang, huyện Bắc Quang.
Tỉnh Hà Giang.
Những năm trước đây được biết đến là địa bàn phức tạp.
Về tình hình an ninh trật tự.
Nhất là vào những ngày Tết Nguyên đán.
Tình trạng đốt pháo nổ diễn biến phức tạp.
Và khó kiểm soát.
Tuy nhiên, Tết Tân Sửu năm nay.
Hiện tượng này đã được xử lý và kiểm soát triệt để.
Mọi hoạt động vui xuân đón Tết diễn ra an toàn tuyệt đối.
Cái năm nay là một cái năm đánh giá.
Chúng tôi ra quân một cách quyết liệt.
Hơn những năm trước rất nhiều.
Lực lượng công an tỉnh cũng hỗ trợ.
Một đội về để giúp cho công an xã.
Rồi lực lượng công an huyện cũng lên giúp.
Và năm nay thì có 5 anh em công an chính quy.
Về đây thì được cái việc.
Mà chúng tôi đi tuần tra trước dịp Tết Nguyên Đán.
Làm rất là quyết liệt.
Và chính vì vậy mà cái ý thức người dân.
Người ta nhận thức rõ được cái trách nhiệm của họ.
Trong vấn đề họ không tham gia.
Mua bán, tàng trữ, sử dụng pháo nổ.
Trong dịp Tết nữa.
Mặc dù đang trong những ngày Tết.
Những cán bộ công an xã vẫn miệt mài với công tác bám nắm địa bàn.
Tuyên truyền vận động người dân chấp hành tốt.
Các quy định về pháp luật.
Nhất là nghị định của chính phủ về quản lý sử dụng pháo nổ.
Từ đó ý thức của người dân đã được nâng lên.
Năm nay là khác hẳn với mọi năm.
Là giảm thiểu hẳn.
Đấy, báo cáo các anh đấy.
Là có lực lượng công an chính quy này.
Công an xã này, xã đội.
Dân quân tự vệ vào cuộc rất là quyết liệt.
Nên là tình trạng.
Chống buôn bán sản xuất.
Tàng trữ sử dụng.
Năm nay là giảm hẳn.
Chỉ lác đác lẻ tẻ thôi, không như mọi năm.
Bắc Quang là huyện chủ lực của tỉnh Hà Giang.
Về phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Do đó, trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng được đặt lên hàng đầu trong một dịp Tết đến xuân về.
Lực lượng công an huyện Bắc Quang.
Đã triển khai tốt công tác đấu tranh.
Phòng chống các hành vi vi phạm về pháo nổ.
Tính đến ngày mùng 2 Tết, công an huyện Bắc Quang.
Đã lập biên bản xử lý 4 hộ gia đình.
Với ba đối tượng có hành vi đốt pháo nổ.
Trong đêm giao thừa.
Công an huyện cũng đã chủ động.
Xây dựng phương án để tổ chức triển khai thực hiện.
Và theo đó thì công an huyện đã phối hợp.
Với lại lực lượng cảnh sát cơ động.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Phối hợp huy động lực lượng quân sự.
Từ huyện cho đến cấp xã thị trấn.
Để triển khai thực hiện công tác.
Tuần tra kiểm soát khép kín.
Kịp thời ngăn chặn.
Đối với các trường hợp mà có biểu hiện.
Đốt pháo trái phép trên địa bàn.
Những ngày Tết Nguyên đán.
Nơi địa đầu Tổ quốc đang dần trôi qua.
Trong sự bình an.
Ngoài sự vào cuộc tích cực của các lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Chấp hành pháp luật của mình.
Đặc biệt là chấp hành tốt các quy định của pháp luật.
Về pháo để mỗi người, mỗi nhà.
Đón xuân bình yên, an toàn.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay.
Ngày mùng 3 Tết, ba tàu cá đang neo đậu.
Trong âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị bốc cháy dữ dội.
Theo người dân chứng kiến cho biết.
Vào thời điểm trên, người dân thấy lửa và khói.
Bốc ra từ giữa khu neo đậu tàu cá.
Của âu thuyền. Ngọn lửa bốc cao.
Kèm theo cột khói cao hàng chục mét.
và đã báo tin cho lực lượng chức năng.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy.
Các lực lượng chức năng phòng cháy chữa cháy của thành phố.
Lực lượng biên phòng, công an và lực lượng.
Tại chỗ tại âu thuyền Thọ Quang.
Đã khẩn cấp ra khu vực cháy để chữa cháy.
Do khu vực cháy nằm gần giữa.
Âu thuyền và các tàu bị cháy.
Kẹt ở giữa các tàu neo đậu cho nên công tác.
Chữa cháy đã gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng tàu biên phòng tiếp cận kéo các tàu cá.
Đang bị cháy ra bên ngoài khỏi khu vực.
Neo đậu của các tàu cá khác.
Để tránh cháy lan qua các tàu cá.
Và tiến hành phun nước dập lửa.
Cho đến khoảng 7 giờ, ba tàu cá.
Đã được kéo sát vào cầu cảng của âu thuyền.
Để các lực lượng trên bờ hỗ trợ dập lửa.
Vụ cháy cơ bản được khống chế.
Nguyên nhân ban đầu, theo người dân.
Có thể là do chập điện gây cháy.
Và hiện nay các lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng.
Toàn bộ ba tàu bị cháy.
Hoàn toàn cabin và ngư lưới cụ.
Ước tính thiệt hại khoảng 14 tỷ đồng.